Tòa án Nhân dân huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình vừa đưa ra vụ án xét xử lưu động và tuyên án đối với Hồ Văn Nếu 18 tháng tù giam.
Bị cáo Hồ Hưng và Hồ Văn Xá 24 tháng tù giam về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 4 năm 2022, tại khoảnh 106 tiểu khu 536 nằm trên địa giới hành chính xã Kim Thủy.
Các bị can đã dùng máy cưa khai thác trái phép hơn 3,2 mét khối gỗ gụ mật hay còn gọi gỗ gõ mật, là thực vật rừng thuộc loại nguy cấp quý hiếm thuộc nhóm 2A tại rừng đặc dụng là rừng tự nhiên.
Khi các đối tượng vừa cưa tách được một khúc gỗ ở phần thân gần gốc cây thì bị lực lượng tuần tra phát hiện, yêu cầu dừng lại thì cả ba người để lại máy cưa bỏ chạy vào rừng.
Lực lượng bảo vệ rừng đã lập biên bản vụ việc, tạm giữ tang vật vi phạm để xử lý. Tại phiên tòa thì các bị cáo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.